Tối ngày 20 tháng 7, hội nghị các quan chức cao cấp 18 nước tham gia cấp cao Đông Á EAS đã diễn ra.
Theo hình thức trực tuyến. Đây là năm đánh dấu 15 năm thành lập cấp cao Đông Á EAS.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng som ASEAN của Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng nhấn mạnh kết quả của cuộc họp các đại sứ.
Các nước thành viên cấp cao Đông Á đầu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN của Việt Nam vào hồi tháng 2 năm 2020.
Các đại biểu cũng ghi nhận và đánh giá cao kết quả tích cực của các hoạt động hợp tác nhằm thực hiện quyết định.
Của lãnh đạo cấp cao được thể hiện thông qua các tuyên bố cấp cao Đông Á từ năm 2005 đến nay.
Cũng như kế hoạch hành động Manila, đồng thời chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao cấp cao Đông Á.
Lần thứ 10 và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15 vào cuối năm nay.
Cấp cao Đông Á hiện có 18 nước thành viên.
Bao gồm 10 nước ASEAN và 8.
Nước đối tác của ASEAN gồm Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand, Nga và Mỹ.